Liên quan đến sự việc hàng chục trẻ của trường mầm non tư thục Vườn Mặt Trời.
Ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa phải nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Đến chiều ngày 23 tháng 12, sức khỏe của các cháu đã ổn định, không có các biến chứng nguy hiểm.
Trước đó, sau bữa ăn trưa ngày 23 tháng 12, hơn 10 cháu trường mầm non tư thục Vườn Mặt Trời.
Đã được đưa đến Bệnh viện Nhi Thanh Hóa cấp cứu với các triệu chứng nghi do ngộ độc thực phẩm.
Đến 14 giờ chiều lại có thêm nhiều cháu khác được đưa đến thăm khám và điều trị với các biểu hiện tương tự.
Do ưu tiên công tác điều trị và số trẻ nhập viện vẫn tiếp tục tăng.
Nên đến 16 giờ cùng ngày vẫn chưa có số liệu chính xác về số trẻ phải nhập viện điều trị.
Sau khi được điều trị, sức khỏe của một số cháu đã ổn định và được xuất viện về nhà.
Do chưa có kết luận về nguyên nhân vụ việc nên trường mầm non tư thục Vườn Mặt Trời.
Sẽ tạm dừng cho trẻ ăn bán trú cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng.